Ngày 29 tháng 1, Ban Nhân dân hàng tháng của Báo Nhân dân đã tổ chức ra mắt sách và gặp mặt cộng tác viên cuối năm.
Đây là dịp để Ban Nhân dân hàng tháng cảm ơn các cộng tác viên, các đồng nghiệp đã góp phần làm nên thành công của ấn phẩm Nhân dân hàng tháng trong suốt thời gian qua.
Tham dự buổi gặp gỡ có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam, nhà báo Hà Đăng, nguyên tổng biên tập báo Nhân dân, nhà thơ Hữu Thình.
Chủ tịch Liên hiệp các hội văn học nghệ thuật Việt Nam cùng đông đảo nhà văn, họa sĩ, học giả và các cộng tác viên thân thiết.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Thuận Hữu trân trọng cảm ơn các cộng tác viên, những đồng nghiệp thân thiết đã góp phần làm nên thành công của ấn phẩm Nhân dân hàng tháng trong thời gian qua.
Các nhà văn, nhà thơ và học giả cũng đã thẳng thắn đóng góp nhiều ý kiến quý báu.
Thiết thực để ấn phẩm Nhân dân hàng tháng ngày càng phát triển.
Cũng trong dịp này, nhà thơ Hữu Thỉnh đã trao tặng kỷ niệm chương về văn học nghệ thuật cho đồng chí Thuận Hữu.
Nhằm ghi nhận những đóng góp của đồng chí Thuận Hữu trong sự phát triển của văn học nghệ thuật nước nhà.
Bên cạnh đó, ngoài việc ra mắt hai cuốn sách theo thông lệ hàng năm là Đối thoại trong năm và Cơn nước ngang qua.
Còn có thêm một ấn phẩm mới, đó là cuốn Minh họa trên Nhân dân hàng tháng.
Bao gồm tuyển tập các bức tranh minh họa tiêu biểu.
Trong suốt thời gian qua, đây được đánh giá là một sự đổi mới nhằm góp phần tạo nên một ấn phẩm gần gũi và thu hút với bạn đọc.